Lãnh đạo huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Đắk Song tiếp tục quan tâm ủng hộ và tạo mọi điều kiện giúp lực lượng công an Đắk Nông nói chung, công an huyện Đắk Song nói riêng, trong đó có lực lượng công an xã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn biên giới, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân. Thưa quý vị, nhằm tri ân các anh hùng thương binh liệt sĩ, người có công với.